Theo nhận định của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Trong mùa mưa bão năm nay, có khả năng sẽ có từ 1 đến 2 cơn bão, áp thấp nhiệt đới và mưa lũ lớn trên địa bàn.
Do vậy cần triển khai các giải pháp để chủ động ứng phó.
Các đơn vị địa phương và người dân cần đề phòng những cơn bão mạnh và có hướng di chuyển phức tạp.
Khi bão áp thấp nhiệt đới xuất hiện trên biển, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Và Đài thông tin Duyên Hải Đà Nẵng cần thông báo cho các chủ phương tiện, tàu thuyền hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển, diễn biến và vùng nguy hiểm của bão, áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thoát ra khỏi hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm, kêu gọi tàu thuyền vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Đối với khu vực trên đất liền, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Yêu cầu các ngành địa phương giá soát, điều chỉnh, cập nhật bổ sung phương án phòng chống.
Khắc phục hậu quả ứng với một số kịch bản thiên tai và chủ động thực hiện ứng phó.